Tại thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã xảy ra vụ cháy lớn tại xưởng và kho chứa của công ty cổ phần phát triển công nghệ tài nguyên môi trường.
Ngọn lửa bùng phát từ trong khu nhà xưởng rồi bao trùm toàn bộ bãi chứa phế liệu, rác thải rộng khoảng 2.000 m2 của công ty.
Ngay sau khi nhận được thông tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an tỉnh đã có mặt tại hiện trường.
Nhưng do đám cháy quá lớn, vật liệu lại dễ cháy nên việc dập lửa khó khăn.
Kết quả là đám cháy đã thiêu rụi một khu nhà xưởng rộng 350 m2 và khoảng 400 tấn phế liệu rác thải công nghiệp.
Rất may là không có thiệt hại về người.